Hình ảnh của những con sông, ao hồ chết, ô nhiễm, bốc mùi đã không còn xa lạ.
Góp phần bức tử môi trường, một phần không nhỏ thuộc trách nhiệm của những cá nhân, tập thể, doanh nghiệp đã xả nước thải và chất thải trực tiếp ra môi trường.
Vậy tại sao đã có những chế tài xử lý hành vi này nhưng thực trạng vẫn diễn ra phổ biến?
Mời quý vị đón xem những ghi nhận sau đây của phóng viên truyền hình nhân dân.
Sau khi có phản ánh của báo chí và người dân hạ nguồn sông Mã, đoàn thanh tra của Tổng cục Môi trường đã tiến hành thanh tra đột xuất nhà máy sản xuất giấy Hapaco Đông Bắc.
Và đúng như dư luận phản ánh, đoàn thanh tra phát hiện công ty này đã hạ ngầm một đường ống nhựa dài khoảng 24 mét, cắm sâu xuống suối khoảng 1,5 mét đang xả nước thải trực tiếp.
Có màu nâu vàng lẫn bột giấy, mùi hôi thối ra suối Xia, con suối đấu nối trực tiếp ra sông Mã. Lưu lượng xả thải lên tới 250 mét khối một ngày đêm.
Tuy nhiên, đại diện doanh nghiệp lại quanh co viện nhiều lý do. Do là nước thải được xử lý bằng phèn, cho nên là khi mà xả thải nó sẽ tạo bọt, để tránh cái việc hạn chế bọt gây phản cảm thì đã để đường ống nằm.
Còn đây là hình ảnh mà đoàn kiểm tra hành chính công ty trách nhiệm hữu hạn Rixa Global Business.
Chuyên chế biến vỏ hạt điều tại ấp Thanh Bình, xã An Bình, huyện Châu Thành, tỉnh Tây Ninh. Thế rồi có thể có nơi là người ta vận hành ban ngày thôi, còn ban đêm không ai để ý thì người ta lại thải ra. Đặc biệt là những cái nơi mà rất là hẻo lánh như thế thì không ai để ý cả, thành ra là họ cứ thậm chí ban ngày họ cũng xả ra. Như vậy thì thấy rằng là có rất nhiều những cái hành vi để họ.

chuyên truyền hình hữu hạn rixa global business chuyên truyền hình hữu hạn rixa global business
Và đáng buồn là nhiều vụ việc doanh nghiệp xả thải trực tiếp ra môi trường chỉ được phát hiện qua báo chí và người dân.
Khi đó những tác hại ra môi trường đã rất nặng nề, quá muộn để khắc phục.